hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hai tại Đà Nẵng lên đường làm nhiệm vụ. Tuy nhiên, khi tiếp cận tàu bị nạn, thuyền viên Lê Thanh Ba đã tử vong trước đó, còn ba thuyền viên khác bị thương và ngất xỉu. Lúc 13 giờ 10 phút cùng ngày, tàu SAR 274 đã đưa các thuyền viên gặp nạn về đất liền, đồng thời bàn giao biên bản hiện trường cho.